Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cho biết.
Hiện nay khu vực nội thành thủ đô vẫn còn tồn tại tới 16 điểm úng ngập cục bộ.
Các điểm ngập úng cục bộ này tồn tại ở một số quận trung tâm như Hoàn Kiếm, Ba Đình, Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Cầu Giấy.
Để khắc phục tình trạng úng ngập, trong thời gian tới, thành phố sẽ áp dụng các biện pháp như khơi thông dòng chảy đối với hệ thống cống.
Mương thoát nước, làm tốt công tác tuyên truyền, vận động người dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Tại hội nghị, đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cũng cho biết, mùa mưa bão năm 2020 có khả năng hoạt động muộn hơn so với trung bình nhiều năm.
Thời gian ảnh hưởng của bão và áp thấp nhiệt đới chủ yếu tập trung vào tháng 7, tháng 8 và tháng 9.
Tại khu vực đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thành phố Hà Nội, có thể chịu ảnh hưởng trực tiếp khoảng từ 1 đến 2 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới.